Thưa quý vị, Văn phòng Chính phủ cho biết Thủ tướng Chính phủ vừa ký các quyết định.
Thi hành kỷ luật lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa.
Cụ thể, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ 2016-2021 và xóa tư cách Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ 2011-2016 đối với ông Lê Đức Vinh.
Do đã có những vi phạm khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Thủ tướng Chính phủ cũng quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cách chức Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ 2016-2021 đối với ông Đào Công Thiên.
Do đã có những vi phạm, khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Tại quyết định khác, Thủ tướng Chính phủ quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức xóa tư cách.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ 2011-2016 đối với ông Nguyễn Chiến Thắng.
Do đã có những vi phạm khuyết điểm rất nghiêm trọng trong công tác và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Ông Trần Sơn Hải, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa, nhiệm kỳ 2011-2016 và nhiệm kỳ
Nhận quyết định kỷ luật cảnh cáo do đã.
Có những vi phạm khuyết điểm nghiêm trọng trong công tác và Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Theo quyết định của Ban Bí thư, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Khánh Hòa, nhiệm kỳ 2010-2015, nhiệm kỳ 2015.
Và Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ 2011 2016, nhiệm kỳ hai nghìn.
Đã vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo.
Kiểm tra giám sát để xảy ra rất nhiều vi phạm khuyết điểm kéo dài trong công tác quản lý sử dụng đất đai.
Và thực hiện các dự án đầu tư xây dựng gây hậu quả rất nghiêm trọng, thất thoát, lãng phí rất lớn tài nguyên đất đai.
Tài sản và ngân sách nhà nước, ảnh hưởng trực tiếp đến quốc phòng an ninh, tác động xấu đến kinh tế xã hội.
Gây bức xúc trong xã hội và ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, nguyên nhân, hậu quả của vi phạm, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với các ông Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh, Đào Công Thiên.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã bị can Trần Hữu Giang, nguyên phó giám đốc công ty.
Cổ phần Đầu tư Hạ tầng và Đô thị Dầu khí Petroland với tội danh khởi tố lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, quy định tại khoản 3 điều 356 Bộ luật Hình sự.
Bị can Trần Hữu Giang sinh ngày 7 tháng 3 năm 1965 tại Nam Định, chỗ ở trước khi trốn số 3 đường 31B.
Phường An Phú, quận 2, tp Hcm. Bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay người đang bị truy nã.
Đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc ủy ban nhân dân nơi gần nhất. Sau khi bắt hoặc tiếp nhận đối tượng truy nã.
Phải báo ngay cho cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an.
Có địa chỉ tại số 254 Nguyễn Trãi, phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1.

ngày ba mươi tháng chín năm hai nghìn mười chín cơ quan an ninh điều tra bộ công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự

Trước đó, qua quá trình xác minh về những sai phạm xảy ra tại công ty cổ phần đầu tư hạ tầng và đô thị dầu khí, công ty Petroland.
Ngày 30 tháng 9 năm 2019, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Cho vay trả góp không thế chấp, không phụ phí, thủ tục vô cùng đơn giản.
Chỉ việc ký vào sổ ghi nợ là có thể dễ dàng vay được với số tiền từ 30 triệu đến cả trăm triệu đồng.
Là những lời quảng cáo của các tổ chức tín dụng đen tại nhiều vùng nông thôn hiện nay.
Khi cơn bão tín dụng đen đi qua, hậu quả nhiều gia đình đã rơi vào hoàn cảnh khốn cùng và bế tắc.
Câu chuyện được ghi lại tại xã Hiệp Thuận, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Ném chất bẩn vào nhà, gọi điện uy hiếp.
Thậm chí manh động hơn.
Các đối tượng này còn dám xông thẳng vào nhà đánh đập người dân, bắt ép họ trả nợ.
Với gia đình ông Ký, đó là những ngày tháng hết sức kinh hoàng.
Dù không phải là con nợ, nhưng bỗng một ngày.
Ông và người thân được thông báo phải trả ngay số tiền nợ cho con trai lên tới 2,7 tỷ đồng. Năm đối tượng.
Tiếp một đối tượng xông vào nhà là rút bảo cam nhà tôi. Thế xong là hai đối tượng xông vào đánh thì hai thằng xịt hơi cay nó đứng ở hai bên, nó xịt trực tiếp vào mặt tôi với vào thân thể tôi. Trong những cái lúc mà nó uy hiếp thế thì cả gia đình rất sợ hãi, rất sợ hãi vì là đi đâu cũng không dám đi.
Nợ chính là nguồn cơn của những hành động bạo lực.
Theo người dân nơi đây thì hiện xã Hiệp Thuận có hàng trăm gia đình có người thân dính vào vay nặng lãi.
Trong khi tất cả con nợ đã bỏ trốn, người thân ở lại còng lưng bán hết gia sản.
Thậm chí là chiếc xe máy cuối cùng để trả tiền cho nhóm côn đồ.
Mất nhà, mất cửa, thế nhưng nợ vẫn cứ mãi đeo đẳng.
Nó xuống thì nó chỉ xuống một lần thôi.
Nó bắt đầu là cứ cái nhớt mắm tôm kia, mấy xúc sâu nó tung nó ném.
Làm như thế nó khoảng độ 700 lần.
Mà nó uy hiếp gia đình tôi, gia đình tôi đang chảy.
Mất một miếng đất cho nó.
Mà cuối cùng nó hôm trước hôm sau nó bảo chưa hết nợ. Đấy.
Nó nói chuyện với nó và nó bảo xong nó xong.
Thế xong như thế nó xong nó nay cứ thế nó nắm.
Nó không có tiếng nói đến là bao nhiêu, mà nó không có giấy nợ.
Không có giấy tờ gì.
Chỉ có như thế nói không, nói bao nhiêu phải trả bấy nhiêu.
Oằn lưng gánh nợ lên tới hàng tỷ đồng.
Gia đình những người nông dân này chỉ biết thức đêm canh nhà.
Cực chẳng đã, họ đã phải gắn camera, rào dây thép gai, che bạt để ngăn các đối tượng ném chất bẩn.
Góc khuất của tín dụng đen đã lộ rõ.
Thế nhưng vẫn có nhiều thanh niên mới lớn vì ham đỏ đen mà tiếp tục sập bẫy các dạng thức cho vay nặng lãi.
Theo Công an huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Nhóm tín dụng đen hoành hành ở xã Hiệp Thuận từ khoảng 5 năm trước.
Sau một thời gian chấn áp, các đối tượng này đã ngừng hoạt động.
Nhưng từ đầu năm 2018, các đối tượng này lại quay trở lại với những thủ đoạn tinh vi hơn.
Trước diễn biến phức tạp của hoạt động tín dụng đen, công an huyện Phúc Thọ đã chủ động xác lập chuyên án.
Vận động người dân tố giác tội phạm cũng như triển khai các biện pháp bảo vệ người dân.
Trước những hành vi côn đồ của các đối tượng.
Do đối tượng Nguyễn Phú Thanh sinh năm 1995 ở cụm 4 xã Hiệp Thuận cầm đầu.
Trong quá trình trinh sát quản lý thì chúng tôi cũng đã xây dựng báo cáo lãnh đạo công an huyện.
Chỉ đạo xây dựng kế hoạch để triệt phá ổ nhóm đối tượng này.
Thủ đoạn của các đối tượng thường là cho người vay vay tiền không cần phải tài sản thế chấp.
Cái thứ hai là lãi suất thì rất cao.
Những người vay tiền thì.
Cơ bản đa số là những người ham chơi, chơi bời lêu lổng rồi thì tham gia vào các hoạt động cờ bạc.
Trong những ngày qua, Công an huyện Phúc Thọ đã triển khai lực lượng truy bắt, khám xét nơi ở của đối tượng Nguyễn Phú Thanh.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật liên quan tới hành vi cho vay nặng lãi.
Theo công an địa phương, người vay nợ của tín dụng đen khá đa dạng về thành phần, nhân thân.
Không chỉ có những thiếu niên lêu lồng, mê cờ bạc, cá độ bóng đá, còn có cả công nhân, người lao động.
Học sinh sinh viên.
Thế nên rất ít người chịu hợp tác, tố giác tội phạm với lực lượng công an.
Người bị hại thì hầu như không dám trình báo.
Trình báo với lý do là bản thân những người vay nợ thì sau khi vay mà nợ xong thì đều bỏ đi.
Và cái đối tượng đến đòi nợ thì đến uy hiếp cha mẹ, vợ con, thậm chí những người thân để đòi nợ.
Do vậy cái người mà bị hại trực tiếp vay nợ.
Thì hầu như là không dám xuất hiện.
Do vậy mà cái quá trình mà thu thập xác minh tài liệu chứng cứ là gặp rất nhiều khó khăn.
Còn trong cái quá trình mà hiện nay trên địa bàn chúng tôi, như cái vụ án chúng tôi triệt xóa thì xác định là cũng tương đối nhiều bị hại.
Trước sự đấu tranh truy bắt mạnh của lực lượng công an, cuộc sống của người dân tại xã Hiệp Thuận những ngày này đã tạm thời bình yên.
trước sự đấu tranh truy bắt mạnh của lực lượng công an cuộc sống của người dân tại xã hiệp thuận những ngày này đã tạm thời bình yên

trước sự đấu tranh truy bắt mạnh của lực lượng công an cuộc sống của người dân tại xã hiệp thuận những ngày này đã tạm thời bình yên

trước sự đấu tranh truy bắt mạnh của lực lượng công an cuộc sống của người dân tại xã hiệp thuận những ngày này đã tạm thời bình yên

trước sự đấu tranh truy bắt mạnh của lực lượng công an cuộc sống của người dân tại xã hiệp thuận những ngày này đã triển khai mọi biện pháp để bắt giữ đối tượng